Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, hiện trên vùng biển phía đông nam Philippines đã xuất hiện một áp thấp nhiệt đới.
Nhiều khả năng áp thấp nhiệt đới sẽ mạnh lên thành cơn bão số 9 vào cuối tuần này.
Hồi 13 h ngày 21 tháng 11, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 10,5 độ Vĩ Bắc, 121,8 độ Kinh Đông trên khu vực miền Trung Philippines.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 7, từ 50 đến 60 km trên giờ, giật cấp 9.
Dự báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 25 km, đi vào Biển Đông và có khả năng mạnh lên thành bão.
Đến 13 h ngày 22 tháng 11, vị trí tâm bão ở vào khoảng 10,8 độ Vĩ Bắc, 116,5 độ Kinh Đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, từ 60 đến 75 km trên giờ, giật cấp 10.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới nên ở vùng biển Đông Nam Biển Đông có mưa, từ sáng sớm mai có gió mạnh dần lên cấp 6, cấp 7.
Sau tăng lên cấp tám.
Giật cấp 10, biển động mạnh, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.